Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã khen thưởng đột xuất cho hai nhân viên gác chắn đường sắt là Đỗ Thị Lan và Nguyễn Thị Minh đã có hành động dũng cảm cứu người.
Ban thi đua khen thưởng tỉnh Đồng Nai đã trao bằng khen của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh và số tiền gần 7 triệu đồng cho mỗi người.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Biên Hòa cũng đã tặng giấy khen và trao số tiền thưởng 3 triệu đồng cho mỗi người.
Trước đó, như truyền hình Nhân dân đã đưa tin, ngày 12 tháng 2, trong khi đang làm nhiệm vụ gác tàu tại trạm gác chắn đường sắt trên đường Nguyễn Thành Phương, thành phố Biên Hòa.
Hai nhân viên gác chắn là Đỗ Thị Lan và Nguyễn Thị Minh đã phát hiện một bà cụ lẻn qua chắn tàu và bất ngờ vấp ngã nằm vắt ngang đường ray.
Cùng lúc này, đoàn tàu hướng Bắc Nam chuẩn bị chạy qua. Bằng sự dũng cảm, hai nhân viên trên đã kịp thời băng ra cứu người.